Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị ngày 24 tháng 11 cho biết có đến hàng chục trường hợp mắc bệnh.
Whitmore hay còn gọi là vi khuẩn ăn thịt người, trong đó có 4 người tử vong.
Cụ thể, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị ghi nhận gần 30 trường hợp mắc bệnh Whitmore hay còn gọi là.
Bệnh vi khuẩn ăn thịt người. Trong đó, tính riêng từ giữa tháng 10 đến nay, bệnh viện đã ghi nhận.
Hai mươi bốn trường hợp nhiễm Whitmore, trong đó 4 trường hợp tử vong, đa số do phát hiện quá muộn, có bệnh nền nặng.
Để đối phó với bệnh Whitmore, Sở Y tế tỉnh Quảng Trị đã yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Tăng cường điều tra ca bệnh, đánh giá yếu tố dịch tễ và phân tích nguy cơ. Ngoài ra cần chủ động xây dựng kế hoạch.
Triển khai phòng chống bệnh tại cộng đồng, đặc biệt là nơi có nguy cơ cao, nơi ô nhiễm môi trường sau bão lũ.